Rõ vụ hàng chục côn đồ tấn công, đánh trọng thương cán bộ bảo vệ rừng vừa xảy ra trên địa bàn.
Khoảng 8 giờ ngày 1 tháng 3, khi tổ bảo vệ rừng của công ty Long Sơn đang tuần tra bảo vệ rừng.
Tại khu vực thuộc tiểu khu 1535, xã Đắc Ngo, huyện Tuy Đức.
Thì bị một nhóm khoảng hơn 20 người dùng gậy tấn công.
Ông Nguyễn Xuân Thiên Sửu, Phó Giám đốc công ty Long Sơn nhận được tin báo liền đến hiện trường.
Để thương lượng giải quyết, nhưng nhóm người này không chịu mà tiếp tục chửi bới.
Và lao vào đuổi đánh người của công ty.
Ông Sửu đã bị nhóm người trên bao vây và bị các đối tượng dùng gậy gỗ đánh tới tấp vào đầu.
Nên gục xuống đất bất tỉnh.
Ông Sửu được đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa huyện Tuy Đức.
Nhưng do bị thương quá nặng nên được chuyển đi bệnh viện Chợ Rẫy, tp Hcm để tiếp tục điều trị.
Theo thông tin ban đầu, nhóm người trên đang tranh chấp đất đai tại một số khu vực với công ty Long Sơn.
Hiện lực lượng công an huyện Tuy Đức đang tổ chức truy bắt các đối tượng liên quan.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa được khen thưởng đột xuất về kết quả đấu tranh.
Xử lý tội phạm cướp, cướp giật và giải quyết tệ nạn ma túy.
Trong tháng 2 năm 2016, trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột đã xảy ra nhiều vụ cướp giật tài sản của người đi đường.
Trong đó có một vụ đối tượng liều lĩnh manh động cắt túi xách và cắt đứt gân tay của một phụ nữ để cướp giật túi xách.
Bên cạnh đó, tình hình người nghiện ma túy có xu hướng gia tăng.
Trước tình hình đó.
An thành phố Buôn Ma Thuột đã xác lập chuyên án để đấu tranh khám phá.
Kết quả trong tháng 2 năm 2000.
Lực lượng công an đã bắt xử lý 29 đối tượng trộm cắp xe máy.
Trong đó có nhiều nhóm hoạt động chuyên nghiệp.
Làm rõ 34, truy thu 22 chiếc xe máy các loại trả lại cho nhân dân.
Bắt hai đối tượng chuyên cướp giật tài sản gây thương tích cho người đi đường.
Điều tra bắt hàng chục đối tượng tội phạm ma túy.
Ghi nhận những kết quả đó.
Ban chỉ huy, Ban chỉ đạo phòng chống tội phạm tệ nạn xã hội.
Xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc của tỉnh Đắk Lắk.
Và lãnh đạo công an tỉnh đã quyết định khen thưởng đột xuất cho tập thể đội cảnh sát hình sự.
Và 7 cán bộ chiến sĩ trong đội cảnh sát hình sự và cảnh sát ma túy có thành tích xuất sắc.
Thưa quý vị và các bạn.
Cảnh sát 113 hay còn gọi là cảnh sát phản ứng nhanh.
Và lực lượng thường trực 24 trên 24 giờ để tiếp nhận thông tin và giải quyết ban đầu.
Nhanh chóng những vụ việc liên quan đến an ninh trật tự.
Và yêu cầu chính đáng của nhân dân.
nhân dân báo đến số điện thoại khẩn cấp một trăm mười ba
Sau hơn một tháng thành lập.
Lực lượng cảnh sát 113 công an thị xã Ba Đồn, Quảng Bình đã phát huy được tính hiệu quả.
Và đáp ứng yêu cầu thực tế trong đấu tranh, ngăn ngừa và trấn áp mạnh đối với các loại tội phạm.
Các hành vi vi phạm pháp luật khác và góp phần đảm bảo tốt an ninh trật tự tại địa bàn cơ sở.
Đã được quần chúng nhân dân ghi nhận và tin tưởng.
Chỉ chưa đầy 5 phút sau khi nhận được tin báo.
Nhóm thanh niên côn đồ hung hãn xông vào gây rối, gây mất trật tự tại khoa khám bệnh Bệnh viện Đa khoa Bắc Quảng Bình.
Đã tự động giải tán khi thấy có bóng dáng lực lượng cảnh sát 113 xuất hiện. Điện 113 là 13 tới kịp thời để giải quyết vụ việc nhanh chóng.
Dân hoặc là người làm nhiệm vụ công tác bảo vệ như chúng tôi là an tâm phần nào. Đây là một trong số hàng chục vụ việc mà lực lượng cảnh sát 113 công an thị xã Ba Đồn.
Đã kịp thời tham gia phản ứng nhanh, chấn áp các đối tượng phạm tội, giải quyết ổn định tình hình an ninh trật tự.
Và ngăn chặn kịp thời các hành vi vi phạm pháp luật sẽ diễn ra.
Thì có sự đóng góp của cái lực lượng là 113 của công an là thị xã Ba Đồn, cho nên là mọi cái trật tự ở trên xảy ra trên địa bàn thị xã nói chung.
Và 6 phường Ba Đồn.
Nói riêng là dần dần đi vào là ổn định các cái vụ việc khi xảy ra.
Cũng nhờ cái lực lượng cảnh sát 113 trực tiếp đến nhanh, giải quyết gọn.
Cho nên cái trật tự an toàn xã hội ở trên cái địa bàn là được đảm bảo.
Quá trình thực thi cái nhiệm vụ thì khi mà chúng tôi nhận được cái nguồn tin phản ánh của quần chúng nhân dân đến.
Thì có thể sau 5 phút anh em cán bộ chiến sĩ là triển khai lực lượng ngay đến hiện trường.
Thứ nhất là bảo vệ hiện trường.
Bảo vệ cái vụ việc và nhanh chóng kịp thời đối với những cái vụ việc mà mang tính chất phức tạp.
Thì ngăn ngừa các cái hậu quả nghiêm trọng sẽ là đang và trực tiếp là diễn ra.
Và trong những tình huống va chạm giao thông hoặc là có cố ý gây thương tích.
Thì nhanh chóng kịp thời để cấp cứu người bị nạn.
Ngoài việc trực tiếp tham gia xử lý các vụ việc về an ninh trật tự.
Lực lượng cảnh sát 113 công an thị xã Ba Đồn còn thường xuyên tuần tra kiểm soát.
Tại các địa bàn trọng điểm.
Qua đó đã phát hiện và bắt nhiều đối tượng.
Đang mang tài sản trộm cắp đi tiêu thụ, sẵn sàng hỗ trợ cho các lực lượng khác.
Khống chế nhanh đối tượng, góp phần không nhỏ trong công tác xử lý đối tượng, đấu tranh vụ án.
Trong thời gian tới thì chúng tôi tiếp tục chỉ đạo lực lượng cảnh sát trật tự cơ động 113.
Là tăng cường cái việc thường trực 24/24, kịp thời nhận tin báo của quần chúng nhân dân.
Và chuẩn bị sẵn sàng đến nơi xảy ra vụ việc một cách nhanh chóng nhất.
Đảm bảo xử lý.
Kịp thời bắt các loại đối tượng có hành động vi phạm pháp luật.
Và chuyển cho các đội chức năng xử lý.
Những khởi đầu với những kết quả đáng ghi nhận, đáp ứng được yêu cầu.
Nhiệm vụ trong đấu tranh phòng ngừa tội phạm hiện nay.
Tại các địa bàn trọng điểm phức tạp về an ninh trật tự.
Qua thực tế, công tác lực lượng cảnh sát 113 công an thị xã Ba Đồn.
Đã khẳng định được thương hiệu, xây dựng được niềm tin trong nhân dân.
Tiếp tục xây dựng hình ảnh đẹp về người chiến sĩ công an nhân dân.
Vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Vào chiều ngày hôm qua, mùng 6 tháng 3, công văn của Ban Tuyên giáo Tỉnh ủy Thanh Hóa cho biết.
Vào lúc 8 giờ sáng ngày hôm nay, mùng 7 tháng 3, ông Trịnh Văn Chiến.
Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Thanh Hóa.
Sẽ đối thoại trực tiếp với người dân các phường Quảng Cư, Trung Sơn, Bắc Sơn.
Và Trường Sơn thuộc thị xã Sầm Sơn bị ảnh hưởng bởi dự án quy hoạch.
Không gian du lịch ven biển phía đông, đường Hồ Xuân Hương.
Tại hội trường Trung tâm Bồi dưỡng Thanh thiếu niên thị xã Sầm Sơn.
Cũng theo công văn này, ngoài ông Trịnh Văn Chiến còn có các vị là thường trực tỉnh ủy.
Ủy ban nhân dân tỉnh Thanh Hóa, lãnh đạo các ban ngành liên quan và Ban Thường vụ Thị ủy Sầm Sơn.
Là điều mong mỏi của hàng ngàn người dân thị xã Sầm Sơn trong hơn một tuần qua.
Phản ánh những tâm tư, nguyện vọng của ngư dân về việc thu hồi 3,5 km đường bờ biển Sầm Sơn.
Giao cho tập đoàn FLC cải tạo lại bờ biển.
Chuyển sang một thông tin khác, Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau vừa tổ chức hội nghị trực tuyến.
Triển khai công tác phòng chống tội phạm, tệ nạn xã hội và xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc năm 2016.
Theo thống kê trong năm 2015, Công an tỉnh đã điều tra làm rõ 845 vụ án hình sự.
100% các vụ trọng án đều được điều tra làm rõ, phát hiện xử lý 96 vụ với 118 đối tượng liên quan.
Đến tội phạm và vi phạm về kinh tế, chức vụ, phát hiện xử lý 183 vụ liên quan đến 224 đối tượng.
Mua bán sử dụng trái phép chất ma túy. Phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc tiếp tục được triển khai mạnh.
Trong cộng đồng các khu dân cư. Thông qua phát động phong trào, nhân dân đã cung cấp trên 800 tin báo tố giác tội phạm.
Các tổ chức tự quản về an ninh trật tự tiếp tục được rà soát và duy trì hoạt động hiệu quả.
Đến nay đã có 74 trên 82 xã đạt tiêu chí số 19 về giữ vững an ninh trật tự xã hội nông thôn.
Trong bộ tiêu chí quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an tỉnh Lạng Sơn đã tiến hành xử phạt hành chính.
Hai trường hợp công dân người nước ngoài có hành vi nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Trước đó vào ngày 2 tháng 3 năm 2016, qua kiểm tra tại trạm kiểm soát biên giới.
Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an tỉnh đã phát hiện hai trường hợp người nước ngoài.
Không có hộ chiếu, nhập cảnh trái phép qua đường mòn biên giới vào Việt Nam.
Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an tỉnh đã tiến hành xử phạt hành chính.
Và hoàn tất các thủ tục để trao trả về nước theo đúng quy định của pháp luật.
Các tỉnh phía Nam nói chung, Lâm Đồng nói riêng đang cao điểm mùa khô.
Nguy cơ cháy rừng là hiện hữu, thế nhưng vẫn có nhiều người coi nhẹ công tác phòng cháy chữa cháy.
Vụ cháy trạm điện công trình thủy điện Đạ Dâng Đạ Cho Mo vào trưa ngày 1 tháng 3 năm 2016 là một ví dụ.
Để có điện phục vụ thi công công trình thủy điện Đạ Cho Mo thuộc nhà máy thủy điện Đạ Dâng Đạ Cho Mo.
Thì chủ đầu tư phải xây dựng một hệ thống điện từ huyện Lâm Hà vào với nguồn vốn không hề nhỏ.
Thế nhưng trạm biến áp này lại bị cháy như thế này.
Qua khám nghiệm hiện trường cho thấy hệ thống dây dẫn từ trạm điện đến công trình đã bị lửa thiêu, gây chập nổ hệ thống cầu chì.
Ngoài ra đồi thông xung quanh trạm thủy điện và một số vườn của người dân.
Dân trong khu vực cũng bị cháy rụi, gây thiệt hại không nhỏ đến cây trồng và tài sản.
Tổng diện tích cháy ở trong cái khu vực nằm trong khu vực bãi sái này, tổng diện tích cháy khoảng 10 hecta. Về.
Cái số lượng thiệt hại thì trước mắt là về cái dây điện của thủy điện.
Hai là cái số thiệt hại cà phê trong dân và một số dây ống nước của bà con.
Đường dây điện dẫn từ trạm biến thế vào đến hộ dân khoảng 500 mét.
Điều đáng nói là vụ cháy xảy ra vào ban trưa.
Nguyên nhân là do người dân đốt.
Rẫy gặp thời tiết đang mùa hanh khô, gió thổi mạnh, dẫn đến cháy lây ra một khu vực rộng lớn.
Trong khi đó, công trình đang thời gian tạm dừng thi công.
Vụ cháy cách trung tâm huyện Lâm Hà hơn 30 km.
Lực lượng lại quá mỏng nên không thể khống chế ngọn lửa.
Còn đối tượng đốt cháy khu rừng thấy nguy hiểm đã bỏ chạy khỏi hiện trường.
Nguyên nhân cháy chập điện này là do anh ấy đốt vườn bên kia là nó cháy lan sang rừng bên đây.
Hết rừng bên đây do một người dân đốt rừng bên kia.
Bên kia một lúc là thấy nó lan sang là chập điện nổ.
Là anh bọn sang chặn thì mà anh trốn đi về mất.
Được biết, công an xã Phi Tô, huyện Lâm Hà đã xác định được đối tượng đốt rừng và lập hồ sơ chuyển công an huyện xử lý.
Qua vụ án cho thấy thiệt hại trong vụ cháy này không phải là ít.
Dĩ nhiên đối tượng gây ra hỏa hoạn sẽ bị pháp luật xử lý.
Xem ra việc đốt rẫy để canh tác là bài học không bao giờ cũ cho những ai đang đùa với lửa.
Xem nhẹ công tác phòng cháy chữa cháy nói chung, phòng cháy chữa cháy rừng nói riêng.
Chiều qua ngày 6 tháng 3, chiếc tàu thuộc Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 2 đã tiếp cận và tiến hành lai kéo đồng thời hai tàu cá bị nạn về cảng Dung Quất.
Trước đó vào chiều ngày 5 tháng 3, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 2 nhận được thông báo và yêu cầu hỗ trợ khẩn cấp tàu cá QNG 94326 TS của tỉnh Quảng Ngãi do ông Phan Tấn Kiều, trú tại Phổ Quang, Đức Phổ, Quảng Ngãi làm thuyền trưởng.
Bị gãy trục cơ và trục chân vịt, không có khả năng cơ động, đang thả trôi ở vùng biển cách đảo Lý Sơn 135 hải lý về hướng đông bắc.
Đến sáng ngày 6 tháng 3, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 2 tiếp tục nhận được thông tin tìm kiếm cứu nạn tàu cá QNG 98362 TS có 12 thuyền viên bị hỏng máy, không thể khắc phục được ở vùng biển cách Đông Bắc đảo Lý Sơn 110 hải lý.
Ngay khi nhận được tin báo, tàu cảnh sát biển 4037 đã được điều động thực hiện nhiệm vụ cứu nạn hai tàu cá trên.
Đến 15 giờ chiều ngày 6 tháng 3, tàu cảnh sát biển đã tiếp cận và tiến hành lai kéo đồng thời hai tàu cá bị nạn về cảng Dung Quất.
Dự kiến vào khoảng 16 giờ chiều nay ngày 7 tháng 3, tàu cảnh sát biển 4037 sẽ lai kéo hai tàu bị nạn về tới cảng Dung Quất, Quảng Ngãi.
Hôm qua ngày 6 tháng 3, sau 2 ngày làm việc, Hội nghị Hội đồng Chủ tịch Liên hiệp Công đoàn Thế giới đã được bế mạc tại Hà Nội.
Sau thời gian thảo luận, hội nghị đã thông qua nghị quyết ủng hộ nhân dân, người lao động, tổ chức của người lao động ở các nước đấu tranh đòi hỏi quyền lợi chính đáng của mình.
Đồng thời, các đại biểu đều nhất trí đưa vấn đề Biển Đông vào nghị quyết Hội nghị Hội đồng Chủ tịch Liên hiệp Công đoàn Thế giới với những nội dung.
Hội nghị Hội đồng Chủ tịch Liên hiệp Công đoàn Thế giới khẳng định sự ủng hộ và đoàn kết tuyệt đối với Việt Nam và những nỗ lực của Việt Nam trong bảo vệ chủ quyền và quyền chủ quyền tại Biển Đông bằng các biện pháp hòa bình phù hợp với Hiến chương Liên Hợp Quốc và luật pháp quốc tế cũng như Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển 1900.
Thưa quý vị và các bạn, có chung 142 km đường biên giới giáp với tỉnh Sê Công, nước bạn Lào.
Những năm qua, cùng với nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội, Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Nam đã đặc biệt chú trọng đến công tác giữ vững chủ quyền an ninh biên giới, xây dựng mối quan hệ đoàn kết hữu nghị, đặc biệt với tỉnh Sê Công.
Trong đó, ngoài công tác tuần tra canh giữ đường biên, cột mốc, Bộ đội Biên phòng Quảng Nam đã có nhiều việc làm ý nghĩa giúp người dân tỉnh Sê Công cùng phát triển, thắt chặt tình đoàn kết hữu nghị Việt Lào anh em.
Khó có thể nói hết niềm vui của ông Bun Thọt Chan Thạ Pôn.
Ở ban Đặc Tạ Ọc Noi, huyện Đắc Trưng, tỉnh Sê Công của Lào, khi được Bộ đội Biên phòng Việt Nam làm cho một ngôi nhà mới.
Đây là một trong nhiều ngôi nhà do Bộ đội Biên phòng Quảng Nam giúp các hộ gia đình nghèo của nước bạn Lào xây dựng và hoàn thành trong thời gian qua.
Ngôi nhà này phù hợp với điều kiện thời tiết, lối sống, phong tục, tập quán sinh hoạt của người dân địa phương chúng tôi. Kiểu dáng kiến trúc truyền thống mà gia đình tôi lựa chọn. Tôi biết ơn Bộ đội Biên phòng Việt Nam nhiều lắm.
Bên cạnh các hoạt động hữu nghị, tình nghĩa, thì công tác tôn dày, bảo vệ đường biên cột mốc biên giới chủ quyền của Việt Nam với nước bạn Lào cũng có vai trò không nhỏ của những người lính biên phòng.
Đặc biệt, công tác phối hợp tuần tra giữa các lực lượng công an, biên phòng Quảng Nam và đại đội bảo vệ biên giới của tỉnh Sê Công, nước bạn Lào được tổ chức duy trì thường xuyên.
Và đây cũng là một trong rất nhiều nhiệm vụ của cán bộ chiến sĩ biên phòng Quảng Nam trong bảo vệ 60 cột mốc thiêng liêng trên chiều dài 142 km đường biên của Tổ quốc.
Trong cái phân giới cắm mốc thì tỉnh Quảng Nam cũng là đi đầu về sớm trong cái phân giới cắm mốc, và vừa qua trong cái tôn tạo tăng dày cái cột mốc thì Quảng Nam cũng là đi đầu.
Và thứ ba nữa là cái kết nghĩa cụm dân cư hai bên biên giới để mà xây dựng biên giới bình yên thì Quảng Nam cũng đi đầu và Quảng Nam cũng đi đầu trong cái việc là tuần tra chung.
Thành tích ấy không phải tự dưng mà có.
Tất cả được tạo nên bằng tinh thần quyết tâm của mỗi người lính biên phòng Quảng.
Năm hôm nay, những ngày tháng 3 này, nơi biên cương xa xôi, những người lính biên phòng vẫn chắc tay súng giữ vững chủ quyền thiêng liêng của Tổ quốc.
Thưa quý vị và các bạn, công tác bình đẳng giới, sự tiến bộ của phụ nữ, nhất là ở các địa phương vùng cao vẫn còn nhiều trăn trở.
Tuy nhiên, một thực tế cho thấy ở cấp ủy Đảng, chính quyền từ huyện đến cơ sở có nhận thức đầy đủ và có sự quan tâm đến phụ nữ thì sẽ có được sự phát huy.
Vâng, tại huyện vùng cao Tiên Phước, Quảng Nam.
Thời gian vừa qua, việc nâng cao chất lượng, hiệu quả hoạt động của phụ nữ đã được địa phương quan tâm đặt lên hàng đầu và đã đem lại những hiệu quả tích cực.
Mời quý vị cùng theo dõi phóng sự ghi nhận tại địa phương này.
Chị Huỳnh Thị Như Hoa là một trong nữ cán bộ chủ chốt của xã Tiên Phong.
Nhiệm kỳ 2010-2015, chị đảm nhiệm chức vụ Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam xã.
Đến nhiệm kỳ 2015-2020, được sự tín nhiệm của người dân.
Bầu làm phó chủ tịch Ủy ban nhân dân xã.
Dù ở cương vị nào, chị Hoa không ngừng nỗ lực vượt qua mọi khó khăn để hoàn thành các nhiệm vụ được giao.
Công tác quy hoạch của Đảng đã tạo điều kiện cho phụ nữ chúng ta vươn ra để mà thực hiện cái nhiệm vụ trọng trách.
Không những phụ nữ đã hoàn thành tốt cái nhiệm vụ giỏi việc nước, đảm việc nhà.
Nhưng mà phụ nữ còn lại là vươn ra để mà thực hiện tốt cái nhiệm vụ của mình ngoài xã hội nữa.
Chứ không phải là riêng bận về riêng về gia đình.
Nâng cao năng lực cán bộ nữ trong tham chính, huyện Tiên Phước đã không ngừng đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Chỉ đạo xây dựng quy hoạch cán bộ đảm bảo tỷ lệ nữ theo quy định.
Chú trọng nâng cao chất lượng đào tạo, sử dụng và đề bạt cán bộ nữ để đáp ứng nhu cầu nhân lực của huyện.
Nhờ đó mà trong 5 năm qua, đội ngũ cán bộ nữ trên địa bàn huyện đã có bước phát triển về số lượng lẫn chất lượng.
Thời gian qua hội đã thứ nhất là chỉ đạo hội cơ sở xây dựng một cái đội ngũ.
Khảo sát và xây dựng một cái đội ngũ phụ nữ tiềm năng ở cơ sở.
Tiềm năng ở đây tức là hội đủ các cái điều kiện chuẩn để kế cận vào cái đội ngũ cán bộ lãnh đạo.
Trong 3 năm qua, hội đã làm tốt vấn đề này và tham mưu cho Đảng kết nạp, bố trí, đào tạo, quy hoạch.
Có thể nói Tiên Phước thì được tỉnh cũng chọn là một trong những huyện xây dựng cái kế hoạch để tham gia vào chương trình bình đẳng giới của tỉnh hội phụ nữ.
Và đối với Tiên Phước.